Ngày hôm nay, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực Bắc Bộ trong đó có thủ đô Hà Nội.
Trời nhiều mây, có mưa ở vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Tuy nhiên vẫn rét với gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ giao động trong khoảng 15 cho đến 21 độ C.
Gió mùa đông bắc về lần này thì mới thực sự cho chúng ta cảm giác là đang được sống trong những ngày mùa đông phải không ạ?
Vậy là chúng ta đã có thể diện được những chiếc áo len hay là áo khoác ấm áp hơn.
Bên cạnh đó thì do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đời gió đông trên cao.
Nên ở khu vực Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh áp thấp có trục ở khoảng từ 5 đến 8 độ vĩ Bắc.
Nên hôm nay ở Ninh Thuận, Bình Thuận và Nam Bộ có mưa rào và rông cục bộ, có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa từ 30 đến 50 mm trong vòng 24 h, có nơi trên 70 mm trong vòng 24 h.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét và mưa đá cấp một.